Riêng của người tình mới chỉ 12 tuổi. Điểm đáng nói, sau mỗi lần thỏa mãn thú tính, đối tượng còn bắt nạn nhân uống thuốc tránh thai và đe dọa không được kể lại sự việc.
Sau một thời gian tiếp nhận hồ sơ, Công an tỉnh Đắk Lắk đã củng cố đầy đủ chứng cứ để bắt tạm giam Y Đinh Ayun.
Cũng tại tỉnh Đắk Lắk, liên quan đến vụ 31 học sinh bị ngộ độc sau khi nhận bóng bay từ người lạ.
Vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Krông Anna đã xác định được 4 người có liên quan.
Cơ quan điều tra đang giữ hai người có quốc tịch Việt Nam và giấy tờ tùy thân của hai người nước ngoài để phối hợp với Sở Ngoại vụ tỉnh Đắk Lắk xác minh.
Tuy nhiên, danh tính của những người này chưa được cung cấp.
Như tin đã đưa, vào trường ngày 22 tháng 3, bốn người gồm ba nữ và một nam đã đến cổng trường tiểu học Lý Tự Trọng phát bóng bay cho học sinh.
Khi bảo vệ phát hiện, nhóm này lập tức rời đi.
Đến hơn 14 giờ cùng ngày, nhiều học sinh bắt đầu có biểu hiện chóng mặt, đau đầu, đau bụng, buồn nôn phải nhập viện.
Trong đó 6 em phải thở oxy và can thiệp thuốc. Trong phần cuối của bản tin sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị, các đồng chí và các bạn. Xin kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Tiến Dần, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại xã Cát Trù, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ về tội cưỡng đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m65 và có nốt ruồi cách 1 cm sau đuôi mắt phải.
Còn về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Thành Trung, sinh năm 1978.
Hộ khẩu thường trú tại trung cư 282, phường Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Có nốt ruồi cách 2,5 cm dưới sau đầu mắt trái.
Và đối tượng Vũ Ngọc Mô, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại khu 4, xã Liên Hoa, huyện Phú Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an huyện Phú Ninh, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã về tội đánh bạc.
Đối tượng này cao 1m65 và có sẹo chấm ở đuôi mắt phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chế chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.